chị trịnh thị tâm năm nay ba mươi chín tuổi là công nhân công ty cổ phần bao bì lam sơn
Góp ở các mức độ khác nhau. Trước đây, tính bình quân là cứ mỗi một công nhân lao động.

Từ ngày mà vợ chồng tôi chia tay là tôi phải nuôi con, mà con tôi thì là phải bị bệnh, nó bệnh sỏi mật.
Thì mấy năm trời, 3 năm 4 năm trời thì nói chung là cái bệnh của con là giữa hai mẹ con là phải chinh chiến.
Suốt là năm 2016 là dường như là tháng nào cũng phải đi Hà Nội.
Một tháng là đi bệnh viện Nhi để chữa trị cho con.
Đến bây giờ thì nói chung qua cái thời gian đến giờ là cháu cũng đỡ rồi.
Một tháng thì không phải đi nữa mà 2-3 tháng thì phải đi ra bệnh viện nhi để kiểm tra một lần.
Những năm trước, hai mẹ con chị Tâm không có nhà riêng để ở, phải đi thuê, nhưng vẫn không ổn định vì cứ phải chuyển nhà thường xuyên.
Được sự quan tâm của Liên đoàn Lao động tỉnh và công đoàn công ty, năm nay chị Tâm được hỗ trợ xây nhà với số tiền 45 triệu.
Có tiền trong tay, chị mạnh dạn vay mượn thêm anh chị em trong gia đình để mua mảnh đất nhỏ 28 m² làm nhà cho hai mẹ con. Tôi cũng đang cố gắng là từ giờ đến Tết là để cố gắng hoàn thiện xong là cái ngôi nhà mới để mẹ con.
Phụ khác. Hai bố con anh Khả rất phấn khởi cùng bắt tay vào làm với thợ để ngôi nhà nhanh chóng được hoàn thiện.
Có được ngôi nhà riêng cho cả gia đình là nhờ vào sự hỗ trợ của Liên đoàn Lao động tỉnh, công đoàn ngành và công ty, nên anh Khả rất yên tâm làm việc. Trước đây là nó đúng ra là đi làm.
trước năm hai nghìn mười sáu được sự hỗ trợ của các cấp công đoàn chị đã sửa lại ngôi nhà cũ để gia đình sinh hoạt hàng ngày

Cách đây hơn chục năm, chị Lê Thị Lài đã làm mẹ đơn thân.
Cuộc sống vất vả một mình sinh con, nuôi mẹ già hay đau yếu khiến cuộc sống của chị Lài càng thêm khó khăn.
Con trai chị năm nay học lớp 6, nhiều khi tiền đóng học cho con và tiền sinh hoạt hàng ngày, chị Lài phải đi vay mượn.
Đến tháng lĩnh lương mới có tiền trả.
Vì vậy, trong suốt nhiều năm qua, chị Lài vẫn không có tiền để sửa lại ngôi nhà đã cũ.
Năm 2016, chị Lài được Liên đoàn Lao động tỉnh hỗ trợ 40 triệu để sửa nhà.
Giờ đây, mẹ con chị đã yên tâm khi sống trong ngôi nhà mới.
Trong năm vừa rồi thì tôi cũng làm thêm trồng cây vườn thêm với lại nuôi thêm mấy con gà để có thêm thu nhập để đóng tiền học cho con cái.
Tuy nhiên, cũng phải nói rằng để xây dựng được nên những ngôi nhà ấm cúng cho người lao động thì vai trò của tổ chức công đoàn là vô cùng quan trọng.
Những cán bộ công đoàn là cầu nối tâm tư nguyện vọng của người lao động, đề xuất với công đoàn cấp trên cơ sở, doanh nghiệp, chủ sử dụng lao động để từ đó có thêm nhiều những chính sách quan tâm đến đời sống của người lao động nghèo.
Tỉnh Thanh Hóa có hơn 300.000 công nhân lao động đang làm việc tại khu công nghiệp và các doanh nghiệp. Trong đó số lượng đối tượng công nhân lao động đang gặp nhiều khó khăn còn rất nhiều.
Mặc dù Liên đoàn Lao động tỉnh đã rất nỗ lực trong việc thực hiện chương trình chung tay vì người lao động, kêu gọi các tổ chức hỗ trợ xây sửa nhà cho người lao động, song mới chỉ giải quyết được một phần để giúp đỡ cho công nhân lao động.
Như vậy, đối tượng cần tiếp tục quan tâm trong những năm tiếp theo được Liên đoàn Lao động tỉnh xác định chính là người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó, các cấp công đoàn cần nỗ lực nhiều hơn nữa thì mới đáp ứng được yêu cầu thực tế đặt ra đối với tổ chức hoạt động của công đoàn.

Thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội tuần này cũng đã kết thúc. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Kính chào tạm biệt. Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về hòm thư laodongvaxahoi.